Sau khi quận 1 thành phố Hồ Chí Minh quyết liệt xử lý các vi phạm nhằm giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Thì mới đây, thủ đô Hà Nội cũng bắt đầu ra quân dẹp bỏ tình trạng lấn chiếm vỉa hè.
Bước đầu, quận Hoàn Kiếm thực hiện tại một số tuyến phố trung tâm thuộc khu vực phố cổ Hà Nội.
Trong sáng ngày 28 tháng 2, đoàn công tác gồm Công an quận Hoàn Kiếm, Thanh tra giao thông quận.
Đã trực tiếp tới kiểm tra, nhắc nhở xử lý các hành vi lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Nhằm lập lại trật tự đô thị tại một số tuyến phố như phố Phủ Doãn, phố Hàng Gia, phố Đường Thành.
Hàng chục trường hợp có hành vi lấn chiếm lòng đường vỉa hè đã bị lập biên bản xử lý hành chính.
Mức phạt từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng.
Theo ghi nhận, hầu hết các hộ kinh doanh đã nghiêm túc chấp hành khi được nhắc nhở.
Đồng thời cho biết họ sẵn sàng tìm kiếm một phương thức kinh doanh khác.
Nếu Hà Nội làm mạnh tay như thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Vỉa hè ở các tuyến phố cổ quận Hoàn Kiếm, Hà Nội được xây dựng khá đồng bộ.
Tuy nhiên, nhiều năm qua nhiều hộ dân vẫn thỏa sức lấn chiếm làm nơi kinh doanh, buôn bán, để xe.
Sau lần ra quân này, Công an quận Hoàn Kiếm sẽ bố trí lực lượng tuần tra thường xuyên trên các tuyến phố.
Nhằm hạn chế tình trạng lấn chiếm có thể tái diễn.
Vào ngày 4 tháng 3, tại hội nghị quán triệt triển khai kế hoạch về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo quán triệt và triển khai kế hoạch tăng cường đồng loạt ra quân.
Lập lại trật tự giao thông đô thị, xử lý lấn chiếm vỉa hè lòng đường từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017 trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai dịch vụ công trực tuyến phục vụ cộng đồng doanh nghiệp, người dân.
Qua đó giúp tiết kiệm chi phí và giảm thời gian đi lại.
Theo lộ trình cải cách.
Hiện đại hóa của ngành, cơ quan hải quan, tập trung ưu tiên thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4.
Cấp độ cao nhất hiện nay ở Việt Nam đối với những thủ tục cốt lõi và doanh nghiệp thường xuyên thực hiện.
Cụ thể, đó là các thủ tục hải quan đối với hàng hóa nhập khẩu, xuất khẩu.
Hàng hóa nhập khẩu tạo tài sản cố định của các dự án đầu tư.
Hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu đăng ký tờ khai hải quan một lần.
Khi tham gia dịch vụ công, người dân và doanh nghiệp sẽ giảm tối đa chi phí và thời gian.
Vì không phải đến nộp hồ sơ tại trụ sở cơ quan hải quan mà nộp trực tiếp qua mạng. Và đăng ký theo các chị hay không?
Trong năm 2017, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đà Nẵng sẽ thực hiện xây dựng ngôi nhà an toàn phòng chống tai nạn thương tích cho trẻ.
Với mục đích giúp cha mẹ nhận biết, loại bỏ được các mối hiểm họa trong ngôi nhà có thể gây thương tích cho trẻ nhỏ.
Theo kế hoạch, chương trình xây dựng ngôi nhà an toàn phòng chống thương tích cho trẻ.
Sẽ tập trung tuyên truyền đến từng địa phương, ban ngành đoàn thể, các gia đình.
Với mục tiêu xây dựng một ngôi nhà an toàn, bao gồm cả nhà ở riêng lẻ, chung cư, các trung tâm xã hội nuôi dạy trẻ.
Dựa trên các bộ tiêu chí an toàn gồm hàng rào, cổng, cửa, tường chắn phù hợp với tầm cao của trẻ.
Đường đi vào nhà và quanh sân vườn không trơn trượt.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3, việc lập hồ sơ sức khỏe điện tử cho mỗi người dân.
Được chính thức triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, việc khám sức khỏe định kỳ sẽ được tiến hành thường xuyên.
Và dự kiến khoảng 4 triệu người dân thủ đô sẽ được lập hồ sơ trong năm nay.
Hà Nội sẽ lập hồ sơ quản lý sức khỏe thí điểm trước tại 10 xã phường.
Tại 5 quận huyện là Long Biên, Ba Đình, Nam Từ Liêm, Gia Lâm và Sóc Sơn.
Sau đợt khám này, Hà Nội sẽ rút kinh nghiệm và triển khai đồng loạt vào ngày 10 tháng 3.
Sở Y tế sẽ lập 150 đoàn bác sĩ để thực hiện việc khám, lập hồ sơ quản lý sức khỏe cho người dân.
Mỗi xã phường sẽ bố trí đoàn khám khoảng 30 người.
Trong đó có 14 bác sĩ với các chuyên khoa nội, ngoại, sản nhi, mắt, răng hàm mặt.
tai mũi họng, siêu âm và xét nghiệm.
Dự kiến sẽ có khoảng 50% người dân trên địa bàn thủ đô.
Tức là khoảng 4 triệu người sẽ được lập hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử trong năm nay.
Đối với học sinh, cán bộ công chức đang làm việc sẽ lấy dữ liệu tại trường học và cơ quan.
Trong tuần vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Phong đã họp với Chủ tịch 24 quận huyện.
Để đề nghị các quận phải nghiêm túc trong việc làm thông thoáng vỉa hè.
Đây được coi như trọng tâm của tháng 3.
Rõ ràng, để hè thông, đường thoáng không thể chỉ đơn giản là những đợt ra quân.
Mà phải bắt đầu từ việc thay đổi ý thức người dân và cả ý thức của các cán bộ địa phương.
Chính Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ông Nguyễn Thành Phong thừa nhận.
Việc ký cam kết 159 tuyến đường kiểu mẫu của 24 quận huyện từ năm
2012 đã không thành công.
Chính vì vậy, chính quyền thành phố quyết định coi năm
Sẽ là năm giải quyết cho bằng được việc vỉa hè phải dành cho người đi bộ.
Điều này càng trở nên khả dĩ hơn khi mà ở quận Nhất.
Trong vòng một tuần ra quân một cách quyết liệt.
Với sự hiện diện của đích thân ông Phó Chủ tịch Đoàn Ngọc Hải cùng các ban ngành.
Trật tự đã phần nào được lập lại trên nhiều tuyến đường.
Với sự có mặt của người phụ trách vỉa hè của địa bàn.
Được chính quyền thành phố giao trách nhiệm.
Chuyện cả nể cũng đã không còn.
Các cơ quan nhà nước lấn chiếm vỉa hè.
Xe công đậu trên lề vẫn bị xử phạt.
Thay vì cơ chế xin cho đã khiến nhiều người dân đồng tình ủng hộ.
Chính sự cương quyết này đã khiến nhiều hộ ở quận Nhất.
Tự động trả lại vỉa hè một cách tự giác.
các phường xã phường xã thị trấn
Chủ tịch phường nếu để tình trạng mà nó hoàn như cũ thì tôi đề nghị là mời làm việc khác, kể cả trưởng công an cũng thế. Chúng ta phải tập trung quyết liệt chỉ đạo cái này và nêu cao cái trách nhiệm của các đồng chí và người đứng đầu ở các cái quận huyện và ở các phường xã, thị trấn. Hiện nay quận đã chỉ đạo cho phường cũng như là phối hợp thực hiện xử lý.
Tháo dỡ tất cả các cái vật cản trên vỉa hè.
Thì sau đó phường sẽ tiếp tục duy trì cũng như là thực hiện không để tái phạm.
Thì về thời gian phương hướng tới thì cũng tiếp tục để thực hiện.
Để không để các cơ sở này nó thực hiện cái việc mà tái phạm lấn chiếm vỉa hè.
Có thể hiểu được sự quan tâm của người dân thành phố.
với việc dẹp gọn lề đường lần này của chính quyền.
Bởi cùng với sự phát triển kinh tế,
Người dân đang mong muốn một không gian sống tốt hơn.
An toàn hơn.
Và hơn cả, người dân thật sự muốn nhìn thấy.
Sự nỗ lực của chính quyền sẽ mang lại kết quả tích cực.
Sau nhiều năm chờ đợi.
Thưa quý vị, xà phòng thừa tưởng chừng chỉ như một thứ rác thải.
Nhưng chúng lại thực sự là những sản phẩm có ý nghĩa.
Và được cấp miễn phí cho những nơi chưa có.
Hoặc bị hạn chế trong việc tiếp cận với xà phòng.
Xây dựng thói quen gìn giữ vệ sinh cá nhân, bảo vệ sức khỏe.
Trong chương trình Nhịp sống đô thị kỳ này.
Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng tìm hiểu về dự án.
Xà phòng hy vọng của các bạn tình nguyện viên trẻ.
Đã mang hàng nghìn bánh xà phòng phát miễn phí.
Cho các trẻ em nghèo vùng cao.
Với phương châm gom từ nơi thừa, sẻ cho nơi thiếu.
Xà phòng hy vọng đã làm được nhiều hơn thế.
Khi tiếp tục kết nối và lan tỏa những hành động đẹp.
Đầy ý nghĩa của giới trẻ cho cộng đồng.
Ước tính trung bình một khách sạn lớn với 400 phòng mỗi năm.
Thải ra khoảng 3,5 tấn xà phòng rắn đã qua sử dụng.
Với những khu nghỉ dưỡng cao cấp.
Con số này có thể lớn hơn rất nhiều.
Điều này không chỉ gây lãng phí mà còn tiềm ẩn mối nguy hại.
Cho môi trường nếu chúng không được xử lý đúng cách.
Ý tưởng về việc tái chế những bánh xà phòng đã qua sử dụng.
Được khởi động tại Việt Nam từ tháng 8 năm 2000.
Thấu hiểu được điều này, các thành viên của dự án xà phòng hy vọng.
Đã tìm đến các khách sạn thuyết phục họ cung cấp xà phòng thừa.
Và chung tay thực hiện dự án.
Chúng tôi thấy rằng chương trình rất là có ý nghĩa.
Bởi vì từ những bánh xà phòng cũ mà tạo nên những bánh xà phòng mới.
Để đóng góp và được phân phát cho tất cả các trẻ em.
Nghèo vùng sâu vùng xa, những nơi mà chưa có điều kiện.
Sử dụng bánh xà phòng để chăm sóc sức khỏe cho mình.
Ngoài mục đích có thể đưa xà phòng đến những cộng đồng người nghèo.
Hoặc những nơi mà mọi người chưa có cơ hội tiếp xúc với xà phòng.
Để đảm bảo vệ sinh cho cá nhân mình hơn.
Thì.
Chúng tôi cũng luôn luôn mong rằng sẽ luôn nhận được sự hỗ trợ.
Từ các tập đoàn khách sạn lớn.
Bởi vì mục tiêu cho các khách sạn thứ nhất là có thể giảm thiểu được.
Cái việc xả rác ra môi trường.
Và sau đó thì với hai mục đích là chúng ta hỗ trợ cộng đồng.
Và chúng ta bảo vệ môi trường thì sẽ tạo ra những cái sinh kế.
Cho những người lao động thông qua cách họ sẽ giúp chúng tôi.
Cùng hỗ trợ chúng tôi trong chương trình tái chế xà phòng này.
Những bánh xà phòng sau khi xin về được các tình nguyện viên cắt nhỏ.
Rửa với nước có dung dịch làm sạch xà phòng.
Rồi cho thêm các hương phụ liệu khác nhau như vỏ chanh, cánh hoa.
Và ép thành những bánh xà phòng mới.
Mỗi công đoạn như vậy chỉ mất từ 3 đến 4 phút.
Sau một thời gian tham gia thì tôi cảm thấy là một chương trình ý nghĩa như thế này.
Thì cần có sự quan tâm nhiều hơn nữa của các bạn trẻ cũng như là xã hội.
Và hy vọng rằng là chương trình này sẽ được mọi người quan tâm.
Và được cùng các bạn trẻ cũng như là mọi người đồng hành.
Cùng chương trình lâu hơn nữa.
Những cái công việc này nó rất là đơn giản nhưng mà.
Với một cái bạn sinh viên ở trong thành phố như thế này.
Thì việc mà có thể tham gia một cái chương trình mang rất là ý nghĩa.
Nó rất là lớn, mình cảm thấy rất là vui.
Mà mình cứ nghĩ đến cái việc là sau khi mà làm xong những bánh xà phòng này.
Những bánh xà phòng sẽ được gửi đến cho các em ở các miền núi cao.
Thì mình cảm thấy là có thể là mình chỉ góp một chút sức nhỏ thôi.
Nhưng mà sẽ mang lại một cái thành công rất là lớn.
Và những niềm vui rất là lớn cho các em.
Ở một góc khác của cuộc sống, nơi những thiếu thốn vật chất.
Những lo toan thường nhật.
Rồi việc thiếu kiến thức giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Đã khiến nhiều người coi nhẹ hoặc bỏ qua nhu cầu sử dụng xà phòng trong sinh hoạt hàng ngày.
Dẫu phải đối mặt với nguy cơ mắc các chứng bệnh ngoài da.
Bệnh liên quan đến tiêu hóa và đường hô hấp.
Những câu chuyện tương tự như thế có thể xuất hiện ở bất cứ đâu.
Phản ánh sự đa dạng muôn mặt của đời sống.
Cũng như để thay đổi những điều này.
Với nhiều người giống như hành động dã tràng xe cát vậy.
Giờ đây, xà phòng hy vọng đã thu hút sự ảnh hưởng của hàng trăm bạn trẻ.
Ở cả ba miền đất nước tham gia.
Sự nhiệt thành ấy của đội ngũ tình nguyện viên đã góp phần không nhỏ đưa xà phòng hy vọng.
Vươn tới những vùng miền xa xôi của Tổ quốc.
Để chúng tiếp tục phát huy tác dụng trở thành vật dụng có ích cho đời sống.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt.